Tết là thời gian mỗi chúng ta sum vầy bên gia đình thì đối với lực lượng vũ trang.
Những ngày Tết Nguyên đán này lại là cao điểm ứng trực, sẵn sàng chiến đấu bảo đảm bình yên cho nhân dân.
Ghi nhận tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ, đơn vị được xem là nắm đấm thép.
Của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động ở các tỉnh khu vực trọng điểm vùng kinh tế phía Nam.
Đây là năm thứ hai hạ sĩ Nguyễn Văn Kha, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ.
Không được đón Tết cùng với gia đình.
Với 20 tuổi đời, gần 2 tuổi quân, những ngày Tết, chiến sĩ trẻ này không khỏi bùi ngùi.
Khi ở lại đơn vị để làm nhiệm vụ, nhưng được sự động viên của gia đình.
Và sự quan tâm của chỉ huy đơn vị, nỗi nhớ nhà của anh em được vơi đi phần nào. Cảm giác của tôi thì không được ăn Tết gia đình như những người khác thì tôi cảm thấy hơi buồn, nhưng mà vì công việc và để bảo vệ an ninh trật tự địa bàn, nhưng sau đó thì tôi cũng.
Được xem là nắm đấm thép của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ.
Có nhiệm vụ cùng với các lực lượng khác xử lý các tình huống phức tạp về an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn 6 tỉnh vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Do đó, Tết Nguyên đán cũng là thời điểm các cán bộ chiến sĩ toàn trung đoàn.
Phải tăng cường ứng trực, huấn luyện các phương án để có thể kịp thời xử lý các tình huống xảy ra.
Tham gia phối hợp với công an các địa phương tuần tra kiểm soát địa bàn.
Đảm bảo an ninh trật tự để nhân dân vui xuân đón Tết.
Đặc biệt là 4 ngày Tết thì các đơn vị, đặc biệt là đoàn viên thanh niên.
Đều có chương trình hoạt động văn hóa, văn nghệ để động viên cán bộ chiến sĩ.
Luôn an tâm công tác và thực hiện tốt tất cả các chính sách của ngành cho cán bộ chiến sĩ.
Đảm bảo công khai, minh bạch, dân chủ và động viên cán bộ chiến sĩ ở lại trực với một tinh thần cao nhất.
Vì nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động Trung đoàn Đông Nam Bộ sẽ đón mùa xuân muộn hơn.
Nhưng đối với họ, đây lại là niềm vui khi đã góp phần nhỏ bé của mình.
Để mỗi người, mỗi nhà đón Tết trong bình yên, hạnh phúc.